Tại thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thắp hương tưởng niệm.
Tại gia đình của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ qua các thời kỳ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thắp hương tưởng niệm tại gia đình nguyên Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Võ Văn Kiệt, nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải, nguyên Bộ trưởng Quốc phòng, Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Nguyên quyền Chủ tịch nước, nguyên Chủ tịch Quốc hội, luật sư Nguyễn Hữu Thọ.
Tại các điểm đến thăm, sau khi thắp hương tưởng nhớ công lao đóng góp đất nước của các vị nguyên lãnh đạo đảng.
Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lời thăm hỏi.
Và chúc mừng các gia đình năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc, bình an, mọi sự tốt đẹp.
Cũng nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã đến chúc mừng năm mới và mừng thọ đồng chí Ngô Thị Huệ.
Tuổi, phu nhân của cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, nguyên đại biểu Quốc hội các khóa 1,
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Long.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng đồng chí Ngô Thị Huệ luôn mạnh khỏe, trường thọ.
Sống vui sống khỏe cùng con cháu để chứng kiến sự phát triển của đất nước.